Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an huyện Long Thành đang điều tra.
Truy bắt đối tượng dùng súng xông vào nhà sách Phước Thái cướp tài sản trong đêm.
Thông tin ban đầu, vào lúc 22 h 20 phút đêm ngày 20 tháng 9 đã xảy ra vụ cướp manh động tại nhà sách Phước Thái.
Thuộc ấp 1C, xã Phước Thái, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Lợi dụng lúc đêm khuya, nhân viên nhà sách vừa ra về, chỉ còn lại một nam nhân viên và chủ nhà sách là chị Tô Thị Thu Thủy đang dọn dẹp.
Một thanh niên bất ngờ đột nhập vào bên trong, chĩa súng khống chế nam nhân viên và yêu cầu chị Thủy hỗ trợ trói nam nhân viên.
Sau đó đối tượng đưa chị Thủy tới quầy thu ngân của nhà sách cướp đi khoảng 12 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Qua trích xuất camera, lực lượng công an xác định đối tượng đi đến bằng xe ôm công nghệ trước khi gây án khoảng 1 tiếng đồng hồ.
Sau đó đối tượng đi bộ sang bên kia đường, ngồi chờ cho đến thời điểm nhà sách bắt đầu đóng cửa thì xông vào cướp tài sản.